Tối qua theo giờ địa phương, cựu Bộ trưởng Tài chính Anh Rishi Sunak và Ngoại trưởng Liz Truss.
Hai ứng cử viên cuối cùng trong cuộc đua vào vị trí lãnh đạo đảng bảo thủ và cũng là thủ tướng Anh.
Đã tham gia cuộc tranh luận trước các cử tri tại thành phố Stoke-on-Trent, miền trung của nước Anh.
Cuộc tranh luận được phát sóng trực tiếp trên kênh truyền hình BBC 1.
Nội dung cuộc tranh luận tập trung chủ yếu vào vấn đề thuế mà hai ứng cử viên có quan điểm trái ngược nhau.
Bà Truss cam kết nếu thắng cử sẽ cắt giảm 30 tỷ bảng Anh.
Tương đương với 36,1 tỷ đô la Mỹ tiền thuế, giúp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Trong khi ông Sunak cho biết sẽ chỉ giảm thuế sau khi kiểm soát được lạm phát.
Ông Sunak cho rằng chính sách cắt giảm thuế của bà Truss sẽ khiến lãi suất tăng cao và kinh tế sụp đổ.
Đẩy hàng triệu người rơi vào khốn khó.
Trong khi bà Truss lập luận, chính sách tăng thuế mà ông Sunak theo đuổi sẽ gây tác động tiêu cực.
Khiến kinh tế Anh rơi vào suy thoái.
Hai bên cũng tranh luận các vấn đề khác, trong đó có quan điểm về vấn đề Brexit.
Chính sách ngoại giao, quan hệ với Trung Quốc, thành tích trong chính phủ và trình độ học vấn của hai ứng viên.
Theo cuộc thăm dò với 1.000 cử tri, hiện ông Sunak chỉ nhỉnh hơn bà Truss một chút.
Với tỷ lệ ủng hộ 39% so với 38% ủng hộ bà Truss.
Trong khi đó, cuộc khảo sát của hãng nghiên cứu thị trường Opinium cho thấy.
Đảng viên bảo thủ cho rằng bà Truss đang làm tốt hơn với tỷ lệ ủng hộ 47.
So với 38% ủng hộ ông Sunak.